Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, người lao động được nghỉ 4 ngày liên tục.
Dự kiến số lượng hành khách qua bến xe Cần Thơ sẽ tăng hơn 10% so với ngày thường.
Vì vậy Cần Thơ đã triển khai công tác phục vụ hành khách trong dịp lễ như là cán bộ tăng ca.
Tăng giờ và chuẩn bị các xe để phòng ứ đọng khách.
Theo công ty cổ phần bến xe tàu phà Cần Thơ, hiện tại có khoảng từ 700 đến 800 phương tiện.
Hoạt động một ngày, bảo đảm đủ phương tiện phục vụ hành khách.
Không để xảy ra tình trạng ùn ứ khiến khách chờ lâu.
Các ngành chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, vãn hồi trật tự tại các bến.
Và khu vực ngoại vi các bến xe, khu vực đường dẫn cầu Cần Thơ, vòng xoay cầu Hưng Lợi.
Vì đây là những địa điểm mà các chủ phương tiện lợi dụng dễ đậu, đón trả khách sai quy định.
Gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Đồng thời, Ban An toàn giao thông Cần Thơ cũng tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông tại các bến xe, bến tàu, chủ động điều tiết phương tiện, không để xảy ra.
Tình trạng ùn ứ khách, không để tăng giá vé trái quy định, tạm ngừng thi công những công trình.
Không bảo đảm an toàn, có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố.